Vào khoảng 9 giờ ngày hôm nay đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại khu vực lò sấy gỗ của xí nghiệp chế biến lâm sản sông Hiếu thuộc phường Hòa Hiếu, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 3, Công an thị xã Thái Hòa, Ban chỉ huy quân sự thị xã đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ và 3 xe chữa cháy chuyên nghiệp xuống hiện trường phối hợp với người dân chữa cháy.
Lực lượng chữa cháy đã phải huy động thêm máy xúc và các phương tiện khác phá tường của lò sấy để dập lửa do cửa lò sấy gỗ quá hẹp, rất khó để dùng vòi phun nước trực tiếp lên khu vực gỗ đang bén lửa.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy mới được khống chế. Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân gây ra vụ cháy và thống kê tài sản bị thiệt hại.